Sau khi hoàn thành cách ly y tế phục vụ công tác phòng chống dịch, sáng ngày 21 tháng 6, Bệnh viện K cơ sở Tân Triều chính thức mở cửa tiếp nhận bệnh nhân.
Sáng ngày 21 tháng 6, những người bệnh đầu tiên đã đến khám điều trị sau hơn một tháng cơ sở Tân Triều phong tỏa.
Để qua cổng vào bệnh viện, cán bộ y tế yêu cầu người đến khám điều trị cung cấp hình ảnh thông tin.
Tin nhắn đã được xác nhận lịch hẹn khám điều trị qua tổng đài tư vấn và hỗ trợ của bệnh viện K 1900 886684 hoặc bác sĩ điều trị.
Từ ngày 21 tháng 6, tất cả người ra vào bệnh viện K đều được yêu cầu thực hiện hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19.
Người bệnh có thể thực hiện test nhanh hoặc test RT PCR trong vòng 48 giờ trước khi tới lịch hẹn vào bệnh viện khám bệnh, điều trị.
Như vậy sẽ tiết kiệm thời gian chờ đợi và giúp người bệnh thực hiện nhanh chóng các bước khi khám.